Để điều tra làm rõ vụ hỗn chiến rồi đốt xe gây náo loạn khu phố.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vào ngày 31 tháng 10 cho biết đã tạm giữ Nguyễn Quốc Khanh.
Sinh năm 1989, quê tỉnh An Giang.
Theo điều tra ban đầu, vào đêm ngày 30 tháng 10, Khanh cùng nhóm bạn ngồi nhậu tại công trình xây dựng.
Tại phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, sau đó xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Tại hiện trường, Khanh đã châm lửa đốt xe rồi bỏ đi.
Sau khi nhận được thông tin vụ việc, công an phường Bình Chuẩn đã truy xét, bắt giữ các đối tượng gây án ngay trong đêm.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang có nhiều diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh và địa phương.
Cũng đang thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Thì một số cơ sở kinh doanh có điều kiện tại Hà Nam thì đã đi ngược lại những quy định này.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Hà Nam vừa kiểm tra.
Phát hiện hai cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke Kim Ngân ở tổ 2 phường Lê Hồng Phong.
Thành phố Phủ Lý do bà Lại Thị Chỉnh làm chủ cơ sở kinh doanh karaoke và cơ sở kinh doanh karaoke 74.
Ở thôn Quan Phố, xã Chuyên Ngoại, thị xã Duy Tiên do ông Chu Hồng Quân làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện hai cơ sở đang hoạt động trái phép, vi phạm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai phòng ở hai cơ sở.
Có 9 trường hợp đang tụ tập hát karaoke bất chấp lệnh tạm dừng hoạt động.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để làm rõ, xử lý hai chủ cơ sở này và các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch. Lên lấy giờ.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Phan Chí Thiện, 31 tuổi, ở phường 1 thành phố Trà Vinh để điều tra về tội giết người và tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ, tối ngày 24 tháng 10.
Thiện đột nhập vào nhà ông Dương Tâm, 65 tuổi, ngụ ấp Long Bình, phường 4, nguyên giám đốc sở xây dựng tỉnh Trà Vinh.
Khi bị phát hiện, Thiện đã dùng dao đâm ông Tâm 10 nhát và vợ ông Tâm là bà Phạm Thị Sáng 4 nhát.
Sau đó Thiện tiếp tục khống chế hai nạn nhân từ tầng 2 xuống nhà vệ sinh ở tầng trệt để tra hỏi nơi cất giấu tài sản.
Khi phát hiện trong nhà có gắn camera nên Thiện đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường mà chưa kịp cướp tài sản.
Sau khi không còn nghe tiếng động bên ngoài, vợ ông Tâm đã mở cửa ra ngoài và gọi điện cho người thân cầu cứu.
Ngay sau đó cả hai vợ chồng được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Cảnh sát khám nghiệm hiện trường và thu được con dao do Thiện bỏ lại cách hiện trường khoảng 1 km.
Đến sáng ngày 26 tháng 10, Thiện bị bắt khi đang lẫn trốn tại khóm 10 phường 9 thành phố Trà Vinh.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do vay nóng thiếu nợ khoảng hơn 100 triệu đồng, nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Thiện chuẩn bị dao bấm rồi điều khiển xe máy tìm nhà khá giả, nghĩ nhà bị hại có nhiều tiền nên đột nhập cướp tài sản.
Do bị phát hiện nên sử dụng dao tấn công người trong nhà, không tìm thấy tài sản nên bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thưa quý vị, nước ta đang trong đợt dịch bùng phát COVID-19 thứ tư, được đánh giá là phức tạp và khó khăn nhất.
Tuy nhiên, sau hơn 6 tháng ứng phó với làn sóng dịch mới thì những dấu hiệu tích cực đã xuất hiện.
Cho phép chúng ta dần mở cửa trở lại các hoạt động kinh tế, văn hóa, xã hội.
Đóng góp vào những nỗ lực chung của cả nước, không thể không kể đến lực lượng công an nhân dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh, lực lượng Công an Nhân dân luôn nỗ lực, chủ động, phát huy cao nhất vai trò.
Trách nhiệm của mình, vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Những ngày tháng 8 năm 2021, trước những diễn biến phức tạp của đợt dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư.
Hà Nội đã chủ động thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch, ban hành nhiều chỉ thị, quy định về phòng dịch.
Đồng thời quyết liệt tiến hành các biện pháp.
Ngăn chặn nguồn lây, trong đó có việc lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Lực lượng công an Hà Nội luôn là một trong những lực lượng nòng cốt tại các chốt kiểm soát này.
Không chỉ có thế, Hà Nội đã thành lập 10 tổ công tác duy trì tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.
Và có thể thấy, bên cạnh việc triển khai nghiêm túc hiệu quả các chủ trương, quy định pháp luật của Đảng, Nhà nước về phòng chống dịch.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng đã chủ động triển khai nhiều biện pháp công tác, góp phần thực.

hà nội đã thành lập mười tổ công tác duy trì tuần tra kiểm soát xử lý các trường hợp vi phạm

Cách. Sau khi dịch được mở cửa buôn bán thì tôi cũng rất là vui, nhưng mà trong bên cạnh cái vui đó thì tôi cũng có nỗi lo là lo sợ trộm cắp rồi là an ninh trật tự không đảm bảo. Nhưng.
Mà công an khu phố rất là quan tâm, đi tuần tra liên tục 2 giờ một lần, quan tâm đến người dân.
Để người dân cũng yên tâm hơn một phần nào. Bên công an cũng có tuyên truyền nhắc nhở rồi.
Vận động là dân dân cũng nghe lời theo cái đó chỉ thị của nhà nước chỉ đạo chứ phòng trộm.
Cốp cho bảo quản an toàn trong dân nhà trọ. Thuộc địa bàn của Tân Hạnh là một vùng
Giáp ranh với tỉnh Bình Dương là gồm thành phố Dĩ An và thành phố thị xã Tân Uyên. Thì các đối.
Tượng đã lợi dụng địa bàn giáp ranh để qua hoạt động thường xuyên và rất phức tạp. Này chúng.
Tôi cần phải chủ động kế hoạch biện pháp xử.
Thì trong thời gian tới, ngoài công tác cơ bản thì chúng tôi tăng cường công tác tuần tra.
Kiểm soát ban ngày ban đêm để phòng chống tội phạm trên tuyến cũng như các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là phòng chống hành vi đua xe trái phép cũng như là các tai tệ nạn xã hội.
Ngay sau khi Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành chỉ thị 19 về phòng chống dịch Covid-19 và từng.
Bước phục hồi kinh tế trên địa bàn tỉnh, Công an thành phố Biên Hòa đã xây dựng phương án để.
Thực hiện các biện pháp công tác công an, từ đó phục vụ phát triển kinh tế xã hội và thích ứng.
Dịch bệnh Covid-19 trong tình hình mới. Ngoài việc duy trì các tổ tuần tra nhắc nhở nhân dân.
Về phòng chống dịch bệnh, tuân thủ các biện pháp 5K. Trên lĩnh vực về trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi chỉ đạo các đội nghiệp vụ, công an các phường xã tập trung việc đấu tranh các.
Loại tội phạm có thể nổi lên đó là tội phạm về xâm phạm sở hữu, trộm cắp, cướp giật, cướp tài.
Sản chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát tự và công an phường xã để đảm bảo.
Về cái trật tự an toàn giao thông. Qua đó thì để giúp cho người dân là sẽ đảm bảo được cái cảm nhận được cái.
Sự an toàn của mình để mà cùng với tỉnh nhà chúng ta là từng bước phục hồi các sản xuất trong tình hình.
Với sự quyết liệt vào cuộc của lực lượng công an, người dân an tâm lao động sản xuất, phục hồi kinh.
Tế gia đình. Tuy nhiên, rất cần sự tự giác bảo vệ mình và người thân bằng hành động thiết thực là đảm.
Bảo phòng chống dịch bệnh.
Tuân thủ quy tắc 5K cũng như tinh thần tố giác tội phạm của mỗi người dân.
Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu các đơn vị trong ngành, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao.
Thông vận tải các tỉnh, thành phố triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm về bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông trong những tháng cuối năm. Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt.
Nam chủ trì kiểm tra tình hình triển khai thực hiện nghị định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh.
Vận tải bằng xe ô tô.
Tại các địa phương, kịp thời đôn đốc xử lý các khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện. Đẩy.
Nhanh tiến độ, bảo đảm chất lượng các dự án nâng cấp, mở rộng, bảo trì, sửa chữa kết cấu hạ tầng giao.
Thông, xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông trên hệ thống quốc lộ. Cùng với đó, xử
Chữa hệ thống đường quốc lộ, bảo đảm giao thông thông suốt, hạn chế tối đa thiệt hại về người và.
Tài sản do mưa lũ. Các sở giao thông vận tải các tỉnh thành phố đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm chất lượng.
Các dự án nâng cấp, mở rộng, bảo trì, sửa chữa, xử lý các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Thưa quý vị, sự khốc liệt của làn sóng Covid-19 lần thứ tư khiến học sinh phải trải qua kỳ học.
Online dài nhất từ trước đến nay. Tính đến thời điểm hiện tại thì học sinh ở gần 40 tỉnh thành.
Đã không đến trường gần nửa năm, bao gồm cả nghỉ hè. Đây cũng là năm học đầu tiên các.
Em phải dự lễ khai giảng bằng hình thức trực tuyến. Và sức khỏe, sự an toàn là ưu tiên hàng đầu.
Nên là việc học trực tuyến là lựa chọn tốt nhất trong thời gian này. Chúng ta cũng không thể phủ.
Nhận những tác động tích cực của việc học trực tuyến như là bố mẹ không mất thời gian đưa đón.
Con trẻ thì thấy thoải mái vì có thể mặc đồ ở nhà và cơ hội để hình thành, rèn luyện kỹ năng học tập.
Chủ động. Tuy nhiên, việc học tập trực tuyến trong thời gian kéo dài mang lại rất nhiều thách thức.
Đặc biệt là các vấn đề tâm lý ở trẻ. Em Nguyễn Việt Tùng.
Đang là học sinh lớp 9, đã quen với hình thức học trực tuyến trong suốt 3 năm qua. Tùng.
Chủ động hơn trong việc học hành của mình. Tuy nhiên, những áp lực trong thời gian học trực tuyến là.
Khó tránh khỏi với học sinh cuối cấp như Tùng. Tình hình chung như vậy thì trước khi kỳ thi đến.
Bọn em luôn cảm thấy rất là bất an và bây giờ bọn em cũng không biết là về việc các cái hình thức.
Thi như nào. Tuy nhiên thì bọn em vẫn sẽ phải cố gắng linh hoạt và thích ứng để đạt được một kết.
Không chỉ riêng Tùng, thời gian qua, nhiều học sinh, thậm chí là cả.
Những sinh viên đều gặp phải các vấn đề về tâm lý trong thời gian giãn cách xã hội và học trực tuyến.
Mới đây, một nữ sinh đã phải nhập viện do tự cắt tay để giảm bớt áp lực học trực tuyến.
Hay một sinh viên đã văng tục thách thức giáo viên trong giờ học trực tuyến.
Theo nhiều chuyên gia, những áp lực tâm lý này là điều dễ hiểu khi các em không được giao lưu.
Tiếp xúc cùng bạn bè và thầy cô trong một thời gian dài.
Cái việc học tập ở nhà ấy dẫn đến là thiếu hoạt động, và cái việc thiếu hoạt động này cũng là.
Một cái yếu tố làm tăng các cái sự căng thẳng.
Của học sinh.
Cái việc mà vận động ở trong cái môi trường trường học đây nó là một cái cách thức giải tỏa.
Nhưng mà khi mà làm việc ở nhà thì dường như là không phân biệt được đâu là thời gian học.
Và đâu là cái thời gian chơi.
Khi học ở nhà thì tâm thế không có, cho nên là động lực để mà chinh phục các cái đơn vị kiến thức.
Thì sẽ cũng không có.
Và có một cái tăng lên rất nhiều đấy là khi học ở nhà cùng một lúc là.
Phải chịu rất là nhiều các cái áp lực từ công việc ở nhà.
những cái thông tin ở trên mạng

Rồi là không có cái khả năng tập trung chú ý và điều chỉnh cái quá trình tự học.
Thì dẫn đến là căng thẳng, lo lắng.
Những vấn đề tâm lý nảy sinh không chỉ với học sinh.
Mà còn đối với cả giáo viên, người lớn và cộng đồng dân cư.
Khi giãn cách xã hội kéo dài.
Thực ra thì khi mà phải dạy trực tuyến.
Thì tất cả các thầy cô giáo đều cảm thấy có một cái áp lực rất lớn.
Cái áp lực lớn nhất là.
Làm như thế nào để cho các con hứng thú với bài học trực tuyến như bài học trực tiếp?
Và làm như thế nào để chính.
Các con không thấy áp.

Áp lực cho các con thì chính là áp lực của các thầy cô. Cái mà bọn tớ băn khoăn nhất là như thế. Và cái vấn đề.
Mới đây, tại hội thảo trực tuyến cho cán bộ và giáo viên các trường phổ thông.
Về tư vấn hỗ trợ tâm lý cho học sinh trong bối cảnh dịch bệnh.
Lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã nhấn mạnh.
Đến những ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh đến tâm lý của học sinh.
Có thể khẳng định rằng.
Đại dịch Covid-19 đã ảnh hưởng rất là nặng nề.
Với xã hội nói chung và các nhà trường nói riêng.
Để các em sau một cái đợt các em thực hiện giãn cách.
Rồi nhiều nơi các em đang phải học trực tuyến.
Để cho các em trở lại trường học một cách bình thường và hiệu quả.
Chúng ta phải quan tâm đến rất là nhiều yếu tố.
Trong đó có một yếu tố quan trọng.
Đó là xem xét cái sự vấn tâm lý cho các em.
Theo các chuyên gia giáo dục.
Khó khăn lớn nhất đối với hình thức học trực tuyến.
Chính là tâm lý của học sinh.
Khi chuyển đổi từ trạng thái học tập bình thường.
Qua học tại nhà với môi trường học tập.
Và cách thức học tập rất khác.
Điều này đòi hỏi sự hỗ trợ và chia sẻ.
Từ gia đình là rất lớn.
Để giúp các em giảm bớt áp lực tâm lý.